Bà con ở các địa phương cần đẩy mạnh phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó, tập trung làm tốt công tác tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân về phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Xong để đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của các cơ quan chức năng.
Thì các cơ sở thờ tự cho đến mỗi người dân cần nâng cao ý thức bảo vệ, quản lý tài sản theo khuyến nghị.
Để hạn chế tình trạng kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé